Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Trong khi chính quyền và nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã và đang cùng với các địa phương khác trên cả nước.
Căng mình để chống dịch thì đâu đó vẫn còn một số cá nhân chủ quan lơ là, vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh hay thậm chí là tấn công lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đây là những hành vi đáng lên án, đặc biệt là trong giai đoạn tình hình dịch bệnh.
Đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bên cạnh đại đa số người dân chấp hành nghiêm các quy định để cùng với chính quyền địa phương.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì còn đó một số người dân thiếu ý thức.
Thiếu tinh thần trách nhiệm, không vì lợi ích cộng đồng mà ngang nhiên có những hành vi.
Chống đối lực lượng chức năng, xem thường các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Một trong số đó là vụ việc đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự người thi hành công vụ.
Và không đeo khẩu trang nơi công cộng xảy ra vào đầu tháng 10 tại khu cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Điền Hải, huyện Đông Hải.
Đối tượng Lê Đình Duy, 24 tuổi, ngụ ấp Thuận Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu, là công nhân lao động ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Ngày 4 tháng 10, Duy được huyện Đông Hải đón về cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Điền Hải, ấp Gò Cát, xã Điền Hải.
Trong quá trình cách ly tập trung tại đây, đối tượng Duy đã có lời nói hành động đe dọa.
Lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm lực lượng cán bộ làm nhiệm vụ.
Và không đeo khẩu trang nơi công cộng, không tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế. Thì bên cạnh đó thì ngoài cái việc mà vi phạm.
trong quá trình cách ly tập trung tại đây đối tượng duy đã có lời nói hành động đe dọa

Long thì Thừa liền dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào hai cán bộ công an. Lực lượng làm nhiệm vụ nhanh chóng khống chế bắt giữ Hoàng Văn Thừa, đồng thời đưa hai cán bộ công an đi chữa trị vết thương.
Bà con khi mà vào khu cách ly tập trung đó thì nên có ý thức chấp hành tốt.
Nhất là chấp hành tốt nội quy, các cái quy định về trong khu cách ly.
Rồi không được tiếp xúc với phòng này qua phòng kia hoặc là tiếp xúc với nhiều người.
Rồi kể cả phải theo dõi chăm sóc sức khỏe cho mình để làm sao mà bảo vệ sức khỏe cho mình.
Bảo vệ sức khỏe cho gia đình.
Cả cộng đồng trong thời gian tới.
Cuộc chiến chống dịch bệnh Covid-19 còn có thể kéo dài.
Để chiến thắng dịch bệnh không chỉ là sự chỉ đạo, sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể, mà phần lớn chính là ý thức của người dân.
Tinh thần trách nhiệm, ý thức tự giác của mỗi người là yếu tố quyết định sự thành bại của cuộc chiến chống dịch như chống giặc.
Mỗi người dân cần hợp sức chung lòng, tạo lá chắn vững chắc để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.